Đã tìm thấy thi thể của nạn nhân bị mất tích do nước lũ cuốn trôi tại xã Phú Thịnh, huyện Tân Phú. Trong khi đó, cùng một ngày thì một người dân ở xã Nam Cát Tiên trong lúc khắc phục hậu quả mưa lũ cũng đã bị điện giật tử vong. Cụ thể là vào khoảng 11 giờ cùng ngày, sau khi phát hiện một thi thể tại khu vực gần trạm bơm Ngọc Định, huyện Định Quán, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã vớt được thi thể đưa lên bờ. Qua đó xác định thi thể là ông Phạm Văn Lâm, nạn nhân bị mất tích do nước lũ cuốn trôi vào tối ngày 8 tháng 8. Còn tại huyện Tân Phú, trong lúc sửa chữa hệ thống điện tại nhà để khắc phục do đợt lũ vừa qua gây ra, anh Nguyễn
Đức Ngọc Tiến, 37 tuổi, đã bị điện giật dẫn đến tử vong. Do mưa lớn liên tục trong những ngày qua, từ sáng ngày 10 tháng 8, nước trên sông Krông Anna đã bất ngờ tăng cao và tràn qua thân đê bao Quảng Điền.
Gây ngập úng cánh đồng khoảng 1.000 hecta lúa vụ hè thu ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Đến sáng ngày hôm nay, người dân và lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục gia cố tuyến đê bao.
Quảng Điền, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk để cứu hơn 1.000 hecta lúa.
Ngoài ra, chính quyền địa phương còn huy động hàng chục chiếc xe công nông, máy móc để hỗ trợ đắp đập, ngăn nước.
Tuy nhiên, mực nước vẫn tiếp tục tràn qua đê, gây ngập hàng trăm hecta lúa đang chuẩn bị thu hoạch của người dân ở hai xã Quảng Điền và Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Nhiều khu vực nước đã dâng lên khoảng 1 mét nên các hộ dân phải gặt lúa non để chạy lũ.
Năm nay, lũ xuất hiện quá sớm, đa số diện tích lúa mới chín được 20 đến 30%, gây thiệt hại rất lớn cho người dân.
Một thông tin đáng chú ý khác, thời gian qua tình hình hoạt động mua bán người ở địa bàn miền núi diễn ra khá phức tạp.
Trước thực trạng trên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Theo đó, qua một thời gian theo dõi, lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa bán phụ nữ.
Ra nước ngoài. Cụ thể là vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 8 tại địa bàn bản Bình Sơn 2, xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ Lữ Văn Thủy trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Đây là đối tượng trong đường dây lừa gạt bán phụ nữ qua biên giới.
Theo lời khai ban đầu của Thủy, từ năm 2015, Thủy đã cùng một số đối tượng khác lừa bán ba phụ nữ ở địa bàn xã Keng Du, huyện Kỳ Sơn qua biên giới trái phép.
Sau giao dịch thành công, Thủy được trả tiền công 15 triệu đồng. Hiện một nạn nhân đã trở về địa phương, hai nạn nhân vẫn đang ở nước ngoài.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo các lực lượng mở rộng điều tra truy xét các đối tượng liên quan đến vụ án, hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa di lý và thực nghiệm hiện trường vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn phường 1 đối với đối tượng Hà Trần Quyền.
Trú tại xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, đồng thời ra quyết định tạm giữ khẩn cấp đối với đối tượng này để điều tra.
Theo điều tra, Quyền cùng với nhóm bạn tên là Đà Lạt lên Đà Lạt chơi và đi hát karaoke.
Sau khi hát, Quyền đi bộ lang thang đến bãi xe ô tô số 34 Nguyễn Chí Thanh, phường 1 thành phố Đà Lạt.
Thì thấy một xe ô tô màu trắng bạc của anh Dương Huỳnh Anh Tuấn đang đỗ nhưng chưa kéo kính lên.
Thấy không có ai nên Quyền đã vào trong xe bật chìa khóa.
Khởi động và chạy về hướng Ninh Thuận.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã kịp thời truy bắt đối tượng cùng với tang vật tại huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Được biết, Hà Trần Quyền đã có một tiền án về tội giết người, được tha tù vào năm 2000.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại